Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Hậu Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Văn Lành.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hậu Giang và hai trưởng phòng thuộc trung tâm này.
Công an Hậu Giang cũng thực hiện khám xét tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang và nhà riêng những người này.
Trước đó vào ngày 10 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang ra thông cáo báo chí về vi phạm đối với các gói thầu mua sắm.
kit xét nghiệm covid mười chín liên quan đến công ty Việt Á.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết qua kiểm tra và thanh tra phát hiện có vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy đã ban hành các quyết định thi hành kỷ luật.
Cụ thể, kỷ luật cảnh cáo đối với Đảng ủy bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh.
Đồng thời cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các ông Nguyễn Văn Lành, Giám đốc CDC tỉnh.
Bà Huỳnh Thị Hồng Đoan, trưởng khoa dược vật tư y tế thuộc CDC tỉnh và ông Hà Tấn Bình Đẳng.
Trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng thuộc CDC tỉnh Hậu Giang.
Trên cơ sở quyết định thi hành kỷ luật Đảng của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Giám đốc Sở Y tế đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức đối với các cá nhân nêu trên.